Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã kiểm tra công tác chuẩn bị cho hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36.
Diễn ra theo hình thức trực tuyến với sự tham dự của lãnh đạo 10 nước ASEAN.
Trong phiên khai mạc dự kiến sẽ có 300 khách mời quốc tế và trong nước tham dự.
Ngoài ra có hơn 200 phóng viên trong nước và quốc tế.
Thủ tướng yêu cầu việc đón tiếp khách phải bảo đảm trọng thị, chú đáo, an toàn.
Thể hiện sự hiếu khách của nước chủ nhà.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao Bộ Ngoại giao và các cơ quan chức năng.
Đã làm tốt công tác chuẩn bị từ cơ sở vật chất kỹ thuật, đường truyền, công tác bảo đảm an ninh.
Thủ tướng yêu cầu chuẩn bị các điều kiện về kỹ thuật để các đại biểu dự hội nghị.
Có thể dễ dàng phát biểu thảo luận.
Với việc Việt Nam là chủ tịch ASEAN, Thủ tướng cho rằng đây là cơ hội quý báu.
Để chúng ta quảng bá tới bạn bè quốc tế hình ảnh đất nước và những thành tiệu phát triển.
Mọi mặt của Việt Nam, môi trường thuận lợi để thu hút đầu tư, du lịch, thúc đẩy thương mại.
Tăng cường liên kết, phục vụ mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.